Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay gió mùa đông bắc tràn về và tác động đến thời tiết các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Mưa xuất hiện và nhiệt độ giảm mạnh so với 24 giờ trước.
Dự báo trong 3 ngày tới, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh ổn định thì trời tạnh ráo trở lại.
Tuy nhiên, nhiệt độ duy trì ở mức thấp, cao nhất ngày phổ biến ở mức là dưới 24 độ.
Trời rét sâu về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, bộ phận không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến đây.
Ngoài ra thì còn chịu tác động của vùng hội tụ gió trên cao nên mưa xuất hiện rải rác.
Tuy nhiên, lượng mưa không lớn, do tác động của gió mùa và mưa nên nhiệt độ ở mức thấp.
Ngày đêm đều dưới 24 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ khoảng chiều tối nay trở đi.
Dưới tác động của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông nên có mưa rào và rông.
Cục bộ có điểm mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa lại kết hợp với không khí lạnh nên nhiệt độ trong những ngày tới giảm dần.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa cũng diễn ra nhiều nơi.
Tập trung tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Người dân nơi đây cũng đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức là dưới 30 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Ở phần phía bắc khu vực.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, mưa rào và rông còn diễn ra trên diện rộng.
Lượng mưa gia tăng từ ngày 23 tháng 10 khi giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh.
Người dân đề phòng tố lốc trong cơn rông cũng như là nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi.
Cùng với mưa gia tăng thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ trong những ngày tới.
Còn khu vực Nam Bộ, nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Thì mưa rông diễn ra trên diện rộng trong cả 3 ngày tới.
Số điểm mưa vừa mưa to và rông cũng xuất hiện nhiều hơn nên người dân cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ vì thế mà ở mức dưới 32 độ vào trưa chiều.